Những vị sư sãi trên đường đi khất thực.
Dưới những hàng cây thốt nốt.
Loài cây đặc trưng nhất của vùng này.
Những bước chân khoan thai.
Theo nhịp lời chú nguyện bình an cho chúng sanh.
Và đây đó trên đồng.
Là những đứa trẻ hồn nhiên nhặt dưa.
Nhìn chúng tôi vừa tò mò, vừa thích thú.
Vùng đất Thất Sơn không chỉ mang màu sắc quyền bí.
mà còn là những gam màu quà quyền
Là những gam màu hòa quyện.
Giữa con người và thiên nhiên thật kỳ diệu.
Đã thôi thúc chúng tôi tìm đến.
Một không gian sống kỳ lạ khác.
Rừng Tràm Trà Sư.
Một màu xanh non mịn như nhung.
Trải đầy trên mặt nước.
Làm nền cho màu xanh tối của tán lá rừng rậm rạp.
Rừng tràm Trà Sư hiện ra trước mắt chúng tôi.
Và đầy mê hoặc.
Nhằm tránh gây tiếng động mạnh.
Ảnh hưởng đến các loài chim.
Chủ nhân của rừng tràm.
Chúng tôi quyết định.
Đổi từ tắc rán qua xuồng chèo.
Để đi sâu vào ruột rừng.
rừng trạm trà sư
là dùng đất thất sơn không chỉ mang màu sắc quyền bí
Ngập nước tiêu biểu cho vùng Tây sông Hậu.
Và là nơi trú ngụ.
Của nhiều loài động thực vật đặc hữu.
Thật khó có thể tin rằng.
Chúng tôi đang đi.
Giữa vương quốc của hơn 70 loài chim.
Trong đó có hai loài được ghi tên.
Trong sách đỏ Việt Nam.
Là giang sen và điên điển.
Đây là nhà của 25 loài bò sát.
Hơn 20 loài cá.
Trong đó có 13 loài chỉ xuất hiện.
Trong mùa nước nổi.
Không chỉ phong phú và đa dạng.
Và động vật.
Trà Sư còn là nơi bảo tồn.
Hơn 140 loài thực vật.
Theo khảo sát của Viện Sinh thái.
Và Tài nguyên sinh vật Việt Nam.
Rừng tràm Trà Sư được đánh giá.
Là có tầm quan trọng đẳng cấp quốc tế.
Trong công tác bảo tồn.
Đất ngập nước.
Tại đồng bằng sông Cửu Long.
Không gian rừng tràm Trà Sư.
Biến đổi đến kỳ lạ.
Trước mắt chúng tôi.
Là những cánh đồng sen.
Sen không chỉ là biểu tượng.
Của miền Tây Nam Bộ.
Của mùa nước nổi.
Mà còn là sự no cơm, ấm áo.
Nhìn những đồng sen đua nhau khoe sắc màu rực rỡ.
Chúng tôi ngẫm nghĩ.
Thì ra cái chất của sen.
Vốn chỉ là như vậy.
Song cái lượng.
Cũng thật khiến cho người ta ấm lòng.
Bởi cây sen đã đang là nguồn thu nhập đáng kể.
Cho bà con nơi đây.
Đặc biệt là trong mùa con nước nhảy bờ này.
Tiếng chim gọi bầy ngày một rõ dần.
Thỉnh thoảng một cánh chim bay vụt qua.
Rồi biến mất giữa tán lá rừng.
Trên con thuyền nhỏ.
Chúng tôi lặng yên dõi mắt theo những cánh chim.
Không gian tưởng chừng như ngưng đọng lại.
Chỉ còn tiếng mái chèo khua nhẹ nhẹ.
Trong tiếng chim gọi đàn xao xác.
Trên mặt nước màu vàng đất lung bào này.
Buổi chiều được xem là khoảng thời gian.
Sống động nhất của rừng tràm Trà Sư.
Cả cánh rừng tràm rộng đến 845 hecta.
Tràn ngập tiếng chim ríu rít.
Dập dềnh trên sóng nước.
Vô số loài chim đậu san sát nhau trên cành.
Cò, diệc, le le, gà nước, điên điển.
Chao liền khắp trên cánh rừng.
Đáp nhẹ trên thân tràm.
Có dáng thâm sẫm như những chú trăn uốn mình.
Những thân cây tràm treo trên mình.
Chi chít những tổ chim.
Khi thì nằm tuốt trên ngọn cây.
Lúc lưng lửng thân cây.
Có tổ gần sát mặt nước.
Những người hướng dẫn ở đây cho biết.
Vào mùa nước nổi.
Chính là lúc hệ sinh thái của Trà Sư.
Vào giai đoạn phong phú nhất.
Và chúng tôi thấy thật may mắn.
Chị đã có mặt ở đây.
vào một thời điểm chính xác như thế.
Chiều càng xuống sâu.
Bản nhạc quang ca của những loài chim.
Càng trở nên phong phú, đa dạng.
Những đàn chim.
Sau một ngày kiếm ăn phương xa.
Trở về tổ thật bình yên.
Một không gian trà sư từ bức tranh thủy mặc.
Giữa núi và rừng.
Luôn làm mê hoặc lòng người.